Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018, sáng nay, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp ông Boser Brende, Chủ tịch điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
Phó Thủ tướng đánh giá cao WEF đã tham vấn chặt chẽ với Việt Nam trong việc xây dựng chủ đề, nội dung chương trình nghị sự của hội nghị.
Đồng thời cho rằng chủ đề hội nghị WEF ASEAN năm nay thiết thực, phù hợp với xu thế của thế giới, gắn kết với chủ đề chung của ASEAN 2018 là tự cường và sáng tạo.
Đáp ứng sự quan tâm, lợi ích của các nước ASEAN và quốc tế, trong đó có Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng ASEAN.
Chủ tịch điều hành WEF mong muốn Việt Nam sẽ đẩy mạnh đổi mới sáng tạo trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và WEF sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam xây dựng nền kinh tế số trên nền tảng khoa học công nghệ.